Lần đầu tiên tại Việt Nam, các bác sĩ của Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 đã thực hiện thành công ca ghép phổi từ người cho chết não.
Đây là một phẫu thuật vô cùng khó và qua đó ngày càng khẳng định được bước tiến của nền y học Việt Nam.
Bệnh nhân được ghép phổi hiện 54 tuổi, bị suy hô hấp do bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính giai đoạn cuối, có tiên lượng tử vong bất cứ lúc nào.
Sau khi nhận được thông tin có người cho phổi tình nguyện, ngày 26 tháng 2, với sự hỗ trợ của hai chuyên gia nước ngoài.
Ekip mổ hơn 20 người và gần 60 người phụ giúp, trải qua 6 giờ căng thẳng, ca ghép phổi đã được thực hiện thành công.
Người bệnh sau phẫu thuật đang dần hồi phục và không cần thở máy.
Thay mặt cho gia đình, cảm ơn những nghĩa cử cao đẹp của những người đã hiến tạng cho những người bệnh.
Như bố mình trong ngày hôm nay, để bố mình sống phần đời còn lại.
Tôi được vào ngồi nói chuyện với bố tôi và tiếp xúc với bố tôi khoảng độ hơn 2 tiếng đồng hồ thì bố tôi hoàn toàn tỉnh táo.
Phẫu thuật ghép phổi từ người cho chết não được cho là một phẫu thuật vô cùng khó bởi trạng thái ghép trong tình trạng cấp cứu, quyết định tổ chức ca ghép phải nhanh chóng.
Khó khăn nhất là phải giữ cho phổi nguyên vẹn mà lại trong thời gian ngắn.
Và là ca ghép hai phổi đồng thời nên mọi khâu từ công tác.
Chuẩn bị, kỹ thuật thực hiện cũng như giai đoạn sau phẫu thuật đều phải được phối hợp nhịp nhàng, chặt chẽ.

Được biết, trường hợp bệnh nhân chết não hiến đa tạng này đã cứu sống 6 bệnh nhân trên khắp cả nước, trong đó có một phổi, một gan, hai giác mạc, một tim và một thận. Một cái ca ghép phổi từ người cho chết não đầu tiên ở Việt Nam tiến hành tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108. Đây là một cái ca tiến hành khá.